Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa triệt phá thành công một nhóm lừa đảo với thủ đoạn tinh vi là sử dụng đá thiên thạch và sừng tê giác giả để chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hồ Hoàng Hôn, trú tại tp Hcm và Tô Vũ Tiến, trú tại Tây Ninh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, các đối tượng đã tạo dựng hình ảnh giả mạo, dàn dựng video hình ảnh về đá thiên thạch sừng tê giác để dụ dỗ người nhẹ dạ cả tin tham gia đầu tư với hứa hẹn lợi nhuận cao.
Để tạo lòng tin, các đối tượng còn cho bị hại xem hình ảnh giả về các hợp đồng mua bán thiên thạch có giá trị lớn, hình ảnh các đối tượng tiếp xúc với các lãnh đạo nhà nước.
Và với thủ đoạn trên, các đối tượng đã lừa của một người đàn ông trú tại tỉnh Bình Dương hơn 3 tỷ đồng.
Cơ quan công an thu giữ 7 vật có hình dạng giống sừng động vật, một khối kim loại màu đen có hình dạng chưa xác định và nhiều vật chứng có liên quan.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra làm rõ.